Ngay sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Với 95,13% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về tiếp tục nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
theo nghị quyết quốc hội yêu cầu chính phủ tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết số một triệu hai nghìn mười năm qh mười ba
2015 qh mười ba ngày mười hai tháng mười một năm 2015 của Quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia.
Giai đoạn 2016-2020, nghiên cứu sửa đổi những tiêu chí chưa phù hợp của Bộ Tiêu chí Quốc gia về nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2020, xây dựng các tiêu chí nâng cao để áp dụng cho các xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Ban hành kịp thời, đồng bộ các văn bản hướng dẫn thực hiện chương trình.
Ra soát, điều chỉnh, bổ sung các quy hoạch không còn phù hợp, chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Ra soát xác định chính xác số nợ đọng xây dựng cơ bản của chương trình, xây dựng kế hoạch.
Lộ trình xử lý dứt điểm trước năm 2019, không để phát sinh nợ đọng xây dựng cơ bản mới.
Kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm tổ chức và cá nhân người đứng đầu để xảy ra tình trạng.
Huy động quá sức dân, nợ đọng xây dựng cơ bản sai quy định, có hành vi tham nhũng.
Trục lợi trong thực hiện chương trình.
Triển khai chương trình và đặt mục tiêu đẩy mạnh sản xuất, đổi mới cơ cấu sản xuất.
Gắn kết chặt chẽ với quá trình cơ cấu lại ngành nông nghiệp, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bảo vệ môi trường, phát triển bền vững.
Phần đầu đến năm 2020, cả nước có khoảng 50% số xã đạt chuẩn nông thôn mới và có 15 hợp tác xã.
Và liên hiệp hợp tác xã nông nghiệp hoạt động có hiệu quả, thu nhập bình quân khu vực nông thôn.
Cả nước tăng ít nhất là 1,8 lần so với năm 2000.